Ngày 24 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019. Năm.
Năm 2018, ngành thủy sản đối mặt với một số khó khăn như chịu tác động của 9 cơn bão, một số đợt gió mùa, tình hình an ninh trên biển diễn biến phức tạp, thẻ vàng của EC.
Biến động của thị trường thế giới và một số rào cản kỹ thuật của nước nhập khẩu ảnh hưởng đến sản xuất thủy sản.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo sát sao của Bộ, sự nỗ lực của toàn ngành nên kết thúc năm 2018, kim ngạch xuất khẩu thủy sản ước đạt 9 tỷ đô la Mỹ, tăng.
8,4%. Trong đó hầu hết các nhóm sản phẩm đều tăng so với năm 2017.
Cá tra đạt 2,26 tỷ đô la Mỹ, tăng 26,4%, tôm đạt 3,58 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm hải sản gồm cá ngừ đạt 675 triệu đô la Mỹ, tăng 13,9%. Cá khác đạt 1,52 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,9%.
Nhuyễn thể đạt 785 triệu đô la Mỹ, tăng 9,1%, giáp xác đạt 145 triệu đô la Mỹ, tăng 23,9%.
Hiện nay là cái tổ chức liên kết sản xuất đã được tăng cường.
Và công tác kiểm tra chất lượng.
Sản phẩm rồi là công tác chế biến, thu mua chế biến. Ngoài những cái sản phẩm cá phi lê truyền thống thì chúng ta đã có rất nhiều những cái sản phẩm giá trị gia tăng. Đối với cá tra hiện nay chúng ta có điểm đến có cả hàng trăm các cái sản phẩm chế biến giá trị gia tăng từ cái nguyên liệu cá tra phi lê. Ngoài ra là các cái phụ phẩm của cá tra hiện nay cũng đã được các cái doanh nghiệp đầu tư nghiên cứu và phát triển thành các cái sản phẩm có giá trị khác. Năm 2018, giá trị sản xuất thủy sản đạt gần 228.140 tỷ đồng.
Tăng 7,7% so với năm 2017. Tổng sản lượng đạt khoảng 7,74 triệu tấn, tăng 7,2%. Trong đó sản lượng khai thác đạt 3,59 triệu tấn, tăng 6%, nuôi trồng đạt 4,15 triệu tấn, tăng 8,3.
So với chỉ tiêu tại phương án tăng trưởng năm 2018 của Bộ, giá trị sản xuất đã vượt 2,4%, tổng sản lượng vượt 3%, trong đó sản lượng khai thác vượt 2,4%, sản lượng nuôi trồng.